Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Cao Mạnh Thắng.
Chú thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, là giám đốc kho bạc nhà nước huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng mối quan hệ quen biết với bà Phạm Thị Long.
Chú phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang. Thắng đã đưa ra thông tin gian dối liên quan đến việc.
Khai thác mỏ đá tại thôn Nà Viền, xã Giáp Trung, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt của bà Long trên 2,3 tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.